Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin chiều trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế. Mở đầu bản tin toàn cảnh chiều ngày hôm nay, 30 tháng 3.
Sẽ là tin tức cập nhật mới nhất về tình hình COVID-19 tại Trung Quốc.
Thưa quý vị, chính quyền Thượng Hải Trung Quốc ngày hôm nay đã mở rộng phong tỏa.
Sang các khu vực phía Tây trong bối cảnh số ca mắc COVID-19 đạt mức kỷ lục.
Theo Reuters, ngày 27 tháng 3, Thượng Hải tuyên bố áp đặt phong tỏa hai giai đoạn.
Để kiềm chế đợt bùng phát COVID-19 mới nhất, đảm bảo an toàn và sức khỏe của người dân.
Giai đoạn 1 bắt đầu từ ngày 28 đến ngày 31 tháng 3, phong tỏa nửa phía đông Thượng Hải.
Giai đoạn 2 bắt đầu từ ngày 1 đến ngày 5 tháng 4, phong tỏa nửa phía tây Thượng Hải.
Tuy nhiên, từ ngày 30 tháng 3, thành phố này bắt buộc mở rộng phong tỏa.
Sang các khu vực phía Tây sớm hơn so với kế hoạch ban đầu.
Theo đó, quận Mẫn Hàng, Tây Nam Thượng Hải có 2,5 triệu cư dân sinh sống.
Sẽ đình chỉ hoạt động của xe buýt công cộng cho đến ngày 5 tháng 4.
Một số cư dân sống ở các quận phía Tây Thượng Hải cũng nhận được thông báo không rời khỏi nhà trong 7 ngày tới.
Reuters dẫn thông báo của nhà chức trách Thượng Hải cho biết.
Chúng tôi gửi lời cảm ơn sâu sắc đến tất cả ngư dân.
Chúng ta sẽ tiếp tục cuộc sống bình thường sớm.
Nhưng thời gian tới, chúng tôi yêu cầu tất cả mọi người tuân thủ chặt chẽ.
Các biện pháp kiểm soát dịch COVID-19, không tụ tập và hạn chế đi lại.
Trong 24 giờ qua, Thượng Hải ghi nhận số ca mắc COVID-19 kỷ lục.
ca không triệu chứng và 326 ca có triệu chứng.
Tăng từ 4.381 ca không triệu chứng và 96 ca có triệu chứng ngày 28 tháng 3.
Chính quyền Thượng Hải viết trên tài khoản WeChat chính thức vào tối 29 tháng 3 rằng.
Những người không tuân thủ xét nghiệm COVID-19 có thể gặp rắc rối về mặt pháp lý và sẽ bị xử phạt.
Cư dân thành phố đã đổ xô đi mua nhu yếu phẩm và sản phẩm y tế sau thông báo phong tỏa nghiêm ngặt.
Trên mạng xã hội Weibo của Trung Quốc, chủ đề Đại dịch phố Đông, quận ở Thượng Hải.
Đang thu hút sự chú ý. Một đoạn video được chia sẻ rộng rãi cho thấy.
Một chú chó robot tích hợp loa phóng thanh di chuyển xung quanh những con đường vắng.
Nhắc nhở cư dân thực hiện các biện pháp phòng ngừa cần thiết.
Lệnh phong tỏa mới nhất cũng làm ảnh hưởng tới hoạt động sản xuất phụ tùng ô tô ở Thượng Hải.
Hai nhà cung cấp lớn Aptiv và ThyssenKrupp cùng với tập đoàn Tesla trước đó.
Phải đóng cửa các nhà máy để kiềm chế dịch.
Tính đến ngày 30 tháng 3, Trung Quốc ghi nhận 147.437 ca mắc COVID-19.
ca tử vong và 114.636 trường hợp phục hồi.
Làn sóng lây nhiễm mới này tại Trung Quốc đang ảnh hưởng khá nhiều tới cuộc sống của người dân.
Lệnh phong tỏa mở rộng sẽ tác động một phần không nhỏ đến nền kinh tế nước này.
Trung Quốc đang chống chọi làn sóng Omicron, biến chủng có khả năng lây nhiễm cao hơn của COVID-19.
Việc áp lệnh phong tỏa có thể khiến nước này thiệt hại 46 tỷ đô la Mỹ, tương đương 3,1%
theo hãng tin bloomberg con số thiệt hại của trung quốc là ba một gdp mỗi tháng
Con số thiệt hại có thể tăng gấp đôi nếu có thêm nhiều thành phố của nước này siết chặt phong tỏa.
Con số 46 tỷ đô là ước tính thiệt hại tối thiểu mà một chuyên gia kinh tế thuộc Đại học Trung Hoa Hồng Kông.
CUHK đưa ra dựa trên cơ sở các tỉnh thành đóng góp khoảng 20% GDP của Trung Quốc đang phải áp dụng lệnh phong tỏa cục bộ.
Mức độ tổn thất sẽ lên đến hơn 90 tỷ đô mỗi tháng nếu các địa phương này hành động tương tự như Thượng Hải.
Nghĩa là đưa ra chính sách phong tỏa nghiêm ngặt hơn, yêu cầu phần lớn người dân phải ở yên trong nhà.
Các biện pháp chống dịch hà khắc của Trung Quốc đồng nghĩa tổn thất kinh tế của việc phong tỏa rõ ràng sẽ lớn hơn.
So với những gì chúng ta chứng kiến ở các quốc gia khác.
Giáo sư James Michel Song của CUHK nhận định.
Ông nói thêm rằng mức tổn thất 3,1%, tương đương 295 tỷ nhân dân tệ, 46,3 tỷ đô, là ước tính thận trọng.
Vì chưa tính đến ảnh hưởng mà lạm phát gây ra cho thu nhập của người dân.
Ông Song và nhóm nghiên cứu của ông sử dụng dữ liệu định vị của gần 2 triệu xe tải hoạt động ở Trung Quốc.
Sự di chuyển của những xe tải này có mức độ tương quan tỷ lệ thuận cao.
So với các hoạt động kinh tế ở nền kinh tế lớn thứ nhì thế giới.
Nếu tính thêm cả tác động lạm phát trên toàn quốc và ảnh hưởng lan tỏa từ sự tắc nghẽn chuỗi cung ứng.
Thiệt hại đối với kinh tế Trung Quốc sẽ lớn hơn nhiều.
Riêng đợt phong tỏa nghiêm ngặt đang áp dụng ở Trung Quốc đã có thể khiến GDP thực sự của Trung Quốc giảm 4%.
Theo nhóm của giáo sư Song.
Nếu tất cả bốn thành phố lớn nhất của Trung Quốc cùng phong tỏa chặt.
Thì GDP toàn quốc sau khi điều chỉnh lạm phát của nước này.
Sẽ giảm 12% trong thời gian phong tỏa.
Kịch bản xấu nhất mà nhóm nghiên cứu đưa ra là tất cả các thành phố của Trung Quốc phải phong tỏa trong một tháng.
Trong trường hợp đó, GDP toàn quốc giảm 53% trong thời gian phong tỏa.
Trung Quốc đang chống chọi làn sóng Omicron, biến chủng có khả năng lây nhiễm cao hơn của COVID-19.
Bắt đầu trong tháng 3, đợt bùng dịch này đã ghi nhận số ca nhiễm mới hàng ngày trên toàn quốc vượt mốc 6.000 trong tuần này.
Ngân hàng Goldman Sachs ước tính rằng những khu vực có sự bùng dịch.
Với nguy cơ vừa đến cao đang phải áp dụng một dạng phong tỏa nào đó.
Chiếm tổng cộng khoảng 33% GDP của Trung Quốc.
Hy vọng với những biện pháp thắt chặt đang được chính quyền áp dụng.
Tại các thành phố có số ca mắc cao.
Thì tình hình dịch tại Trung Quốc sẽ sớm được đẩy lùi và phục hồi lại đà tăng trưởng của nền kinh tế.
Còn tại Việt Nam, từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Ghi nhận trên 198.000 ca mắc COVID-19.
Trong đó, số trẻ em chưa được tiêm vaccine phòng COVID-19 mắc bệnh có xu hướng gia tăng.
Đa số trẻ mắc có triệu chứng nhẹ, nhanh khỏi nhưng sau đó nhiều trẻ bị ảnh hưởng nặng nề.
Các bác sĩ khuyến cáo rằng nếu không được xác định, chẩn đoán và điều trị kịp thời.
Sẽ gây nguy hiểm với trẻ nhỏ.
Thống kê của ngành y tế tỉnh Thái Bình, đến nay trên địa bàn có gần 147 trẻ.
Từ mười hai đến dưới 18 tuổi được tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín vào trung tuần tháng 3 năm 2022.
Tỷ lệ trẻ dưới 18 tuổi mắc COVID-19 có xu hướng tăng, chiếm trên 36%.
Đa số trẻ mắc bệnh có triệu chứng nhẹ, nhanh khỏi.
Tuy nhiên, sau khi khỏi bệnh, nhiều trẻ có những bất thường với sức khỏe cần được thăm khám.
Nhất là trẻ dưới mười hai tuổi chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo bác sĩ chuyên khoa 1 Trần Thị Nhẫn, trưởng khoa khám bệnh Bệnh viện Nhi Thái Bình.
Trung bình mỗi ngày, bệnh viện tiếp đón từ 200 đến 250 bệnh nhi đến khám.
Với quy trình sàng lọc, phân luồng bệnh nhân được thực hiện kỹ lưỡng ngay từ khu vực cổng vào.
Trong đó có khoảng 40 bệnh nhi đến khám sau khi mắc COVID-19 với các triệu chứng như.
Đau đầu, mệt mỏi, kém ăn, phát ban, không tập trung.
Qua thăm khám, bệnh viện đã tầm soát và phát hiện một số trẻ có biểu hiện nặng.
Nghi ngờ mắc hội chứng hậu COVID-19.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Đỗ Mạnh Dũng, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi Thái Bình cho biết.
Thời gian qua, số trẻ mắc COVID-19 tại Thái Bình có xu hướng tăng.
Trong đó nhiều trẻ em dưới 12 tuổi mắc bệnh chưa được tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Qua triển khai hoạt động phòng khám hậu COVID-19, bệnh viện đã ghi nhận một số trường hợp.
Chịu những di chứng nặng sau khi mắc COVID-19 về hô hấp, rối loạn tâm thần kinh.
Các bác sĩ khuyến cáo, với những trẻ đã mắc COVID-19, người nhà cần tiếp tục theo dõi sức khỏe của trẻ.
Ít nhất 2 đến 3 tuần, thậm chí là đến tận 2 đến 3 tháng sau đó.
Phụ huynh nên cho trẻ đi khám khi có các biểu hiện bất thường về thể chất và tinh thần.
Như sốt cao liên tục trên 24 giờ, nổi ban đỏ hoặc sung huyết giác mạc, phù nề niêm mạc miệng, bàn tay, chân, rối loạn tiêu hóa.
Mặc dù tỷ lệ trẻ mắc hội chứng hậu COVID-19 không nhiều, song nếu được chẩn đoán, phát hiện sớm và điều trị kịp thời.
Sẽ giúp trẻ phục hồi tốt, tránh các biến chứng nguy hiểm khác.
Đặc biệt, việc tiêm vaccine phòng COVID-19 đối với những trẻ trong độ tuổi chỉ định là giải pháp tốt giúp phòng bệnh.
Cũng như giảm thiểu các nguy cơ biến chứng khi mắc bệnh sau này.
Từ những khuyến cáo trên của bác sĩ, ta thấy rằng việc theo dõi sức khỏe của trẻ hậu COVID-19 là vô cùng quan trọng.
Bên cạnh đó, biện pháp tiêm phòng vaccine cho trẻ cũng nên được ưu tiên hàng đầu.
Bộ Y tế vừa có công văn số 1535 gửi Sở Y tế các tỉnh, thành phố, Viện Vệ sinh Dịch tế, Viện Pasteur.
Về việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Theo đó, việc tiêm này sẽ triển khai theo chiến dịch trong tháng 4 năm 2022.
Tổ chức tiêm tại các trạm y tế phường, xã, bệnh viện, điểm lưu động và trường học.
Dự kiến triển khai tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi trong tháng 4.
Ngay sau khi Úc viện trợ khoảng 13,7 triệu liều vaccine Pfizer và Moderna.
Hiện chương trình tiêm chủng mở rộng quốc gia Bộ Y tế đang phối hợp với Đại sứ quán Úc để đưa vaccine về Việt Nam.
Đợt 1 có khoảng 9,7 triệu liều, bao gồm 0,7 triệu liều do Pfizer sản xuất và 9 triệu liều do Moderna sản xuất.
Số vaccine này đều có hạn sử dụng đến tháng 7 năm 2022, dự kiến vận chuyển về Việt Nam vào đầu tháng 4.
Đợt 2 có khoảng 4 triệu liều do Pfizer sản xuất, được chính phủ Úc viện trợ thông qua Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, việc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ 5 đến 11 tuổi sẽ triển khai theo chiến dịch.
Miễn phí tại các cơ sở tiêm chủng cố định ở trạm y tế phường xã, bệnh viện, điểm tiêm lưu động và trường học.
Trẻ trong độ tuổi đi học sẽ được lập danh sách theo lớp, bao gồm học sinh lớp 6 của trường trung học cơ sở, học sinh đang học trường tiểu học.
Từ lớp 1 đến lớp 5 và trẻ 5 tuổi đang học mẫu giáo. Những trẻ không đi học sẽ được điều tra và lập danh sách tại cộng đồng.
Để đảm bảo không bỏ lỡ cơ hội tiêm chủng.
Theo đại diện chương trình tiêm chủng quốc gia, việc tiêm chủng được thực hiện giống như đợt trước đó với nhóm từ 12 đến dưới 18 tuổi.
Tức triển khai tiêm trước cho nhóm trẻ học lớp 6 dưới 12 tuổi và hạ thấp dần độ tuổi. Yêu cầu hàng đầu là đảm bảo an toàn tiêm chủng.
Trong tuần này, Bộ Y tế sẽ tập huấn hướng dẫn chuyên môn triển khai tiêm vaccine phòng COVID-19.
Cho trẻ từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi cho các địa phương, hướng dẫn xây dựng kế hoạch chi tiết tổ chức buổi tiêm chủng, góp phần đảm bảo an toàn chung.
Nói về sự cần thiết tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ 5 đến 11 tuổi, giáo sư tiến sĩ Phan Trọng Lân, Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế khẳng định.
Việc tiêm vaccine COVID-19 cho trẻ lứa tuổi này có ý nghĩa rất quan trọng, làm giảm nguy cơ bệnh nặng, giảm nguy cơ lây nhiễm cho những người trong gia đình.
Đặc biệt là người có nguy cơ cao, những người chống chỉ định tiêm chủng và chưa đến tuổi tiêm chủng.
Việc này góp phần tăng diện bao phủ vaccine trong cộng đồng, góp phần thích ứng an toàn, kiểm soát hiệu quả dịch COVID.
Liên quan đến băn khoăn của nhiều phụ huynh về việc trẻ từng mắc COVID-19, tức là đã có miễn dịch tự nhiên, liệu có cần tiêm vaccine không?
Tiến sĩ Phạm Quang Thái, trưởng văn phòng tiêm chủng mở rộng miền Bắc, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết.
Một số nghiên cứu cho thấy virus SARS-CoV-2 khi tấn công vào cơ thể lần đầu tiên thì để lại miễn dịch không cao.
Đây là cơ sở cho nguy cơ tái nhiễm.
Vì vậy, theo tiến sĩ Phạm Quang Thái, nên tiêm vaccine phòng COVID-19 ngay sau khi nhiễm bệnh thì miễn dịch sẽ nhiều hơn.
Góp phần hạn chế nguy cơ tái nhiễm, thậm chí hạn chế cả những hội chứng hậu COVID-19 và tình trạng COVID-19 kéo dài.
Một người dương tính với SARS-CoV-2 nhưng lại không có triệu chứng, có được uống thuốc kháng virus Molnupiravir hay không?
Đó là vấn đề được nhiều người thắc mắc.
Để giải đáp câu hỏi này, chúng ta hãy lắng nghe tư vấn của chuyên gia y tế ngay sau đây.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế Công cộng Đại học Y Dược Tp hcm.
Thuốc kháng virus Monupiravir được chỉ định sử dụng cho bệnh nhân triệu chứng nhẹ hoặc từ nhẹ đến trung bình.
Và trong vòng 5 ngày sau khi bắt đầu triệu chứng.
Nếu bệnh nhân đã dương tính nhưng không có triệu chứng thì không cần dùng Monopiravir.
Trừ khi bác sĩ điều trị phán đoán là người này thuộc nhóm có thể tiến triển bệnh nặng.
Trong trường hợp này thì việc uống thuốc có thể có hiệu quả, bác sĩ Dũng nói.
Về nguyên tắc, tất cả các thuốc kháng sinh, kháng virus đều nên dùng đúng liều lượng và thời gian chỉ định.
Đến ngày thứ ba, bệnh nhân test thấy âm tính thì vẫn nên tiếp tục uống cho đến hết ngày thứ năm.
Tuy nhiên, khi điều trị với Monupiravir thì bệnh nhân không cần và không nên điều trị với các loại thuốc kháng virus khác.
Các kháng sinh hay corticosteroid, nhưng người bệnh có thể sử dụng thuốc.
Điều trị triệu chứng như thuốc hạ sốt, thuốc ho hoặc bổ sung vitamin C, D và nguyên tố vi lượng như kẽm.
Theo Bộ Y tế, thuốc chứa Monopiravir là thuốc mới, được cấp phép có điều kiện, là thuốc kê đơn.
Cần tiếp tục theo dõi về chất lượng, hiệu quả, an toàn của thuốc trong quá trình lưu hành.
Việc sử dụng thuốc Monopiravir cần phải có sự thăm khám kê đơn và hướng dẫn của bác sĩ, nhân viên y tế.
Khuyến cáo sử dụng thuốc đối với phụ nữ có thai và cho con bú.
Monopiravir không được khuyến cáo sử dụng trong thời kỳ mang thai.
Phụ nữ có khả năng mang thai nên sử dụng biện pháp tránh thai hiệu quả trong thời gian điều trị.
Và trong 4 ngày sau liều Monupiravir cuối cùng.
Ngoài ra, dựa trên khả năng xảy ra các phản ứng có hại cho trẻ sơ sinh từ Monupiravir.
Bộ Y tế cũng không khuyến cáo cho con bú trong thời gian điều trị và trong 4 ngày sau liều Molnupiravir cuối cùng.
Đối với trẻ em và thanh thiếu niên, Monopiravir không được phép sử dụng cho bệnh nhân dưới 18 tuổi.
Vì có thể ảnh hưởng đến sự phát triển của xương và sụn.
Nam giới dùng Monupiravir.
Có thể ảnh hưởng đến tinh trùng, mặc dù rủi ro được coi là thấp.
Vì vậy, nam giới hoạt động tình dục với phụ nữ có khả năng sinh đẻ nên sử dụng một phương pháp tránh thai tin cậy.
Trong thời gian điều trị, ít nhất là 3 tháng sau liều Monupiravir cuối cùng.
Người dân chỉ sử dụng thuốc Monopiravir khi có đơn của bác sĩ theo đúng chỉ định.
Các giới hạn sử dụng và các cảnh báo thận trọng của thuốc nêu trên.
Trong quá trình sử dụng thuốc Monopiravir, nếu gặp bất kỳ phản ứng có hại của thuốc.
Cần thông báo ngay cho bác sĩ hoặc dược sĩ để được tư vấn xử trí kịp thời.
Người dân không tự ý mua, sử dụng thuốc Monupiravir trôi nổi, không rõ nguồn gốc xuất xứ trên thị trường.
Chỉ sử dụng các loại thuốc được Bộ Y tế cấp phép lưu hành để đảm bảo chất lượng.
Hiệu quả điều trị và sức khỏe của chính mình.
Theo một kết quả nghiên cứu của Hiệp hội Thận học Mỹ công bố ngày 30 tháng 3.
Việc tiêm vaccine ngừa COVID-19 có thể giúp bảo vệ những bệnh nhân phải chạy thận nhân tạo.
Trước nguy cơ mắc COVID-19 và bệnh tiến triển nặng.
Tiến sĩ Matthew Oliver của Đại học Toronto, Canada cùng các cộng sự đã phân tích bệnh án.
Của 13.759 bệnh nhân chạy thận nhân tạo trong khoảng thời gian từ ngày 21 tháng 12 năm 2020.
Đến ngày 30 tháng 6 năm 2021.
Trong số những người này, 17% chưa tiêm chủng ngừa COVID-19 và 83% đã tiêm ít nhất một liều vaccine mRNA ngừa COVID-19.
Nghiên cứu được tiến hành đối với toàn bộ các bệnh nhân chạy thận nhân tạo ở bang Ontario của Canada.
Trong đó có một nhóm người đến từ nhiều cộng đồng và những người điều trị tại nhà.
Kết quả nghiên cứu cho thấy trong số này có 663 người mắc COVID-19, 323 người phải nhập viện.
Người tử vong do COVID-19 trong giai đoạn nghiên cứu này.
So sánh với nhóm những bệnh nhân chạy thận nhân tạo chưa tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Những bệnh nhân chạy thận đã tiêm một liều vaccine mRNA ngừa COVID-19.
Giảm được tới 41% nguy cơ mắc COVID-19 và nguy cơ tiến triển thành.
Bệnh nặng cần phải nhập viện hoặc gây tử vong giảm 46%.
Ngoài ra, những người chạy thận nhân tạo đã tiêm hai liều vaccine ngừa COVID-19.
Giảm được tới 69% nguy cơ mắc bệnh và 83% nguy cơ bệnh trở nặng nếu họ bị nhiễm.
Trong nhóm những người chạy thận chưa tiêm chủng, nguy cơ nhập viện của những người nhiễm bệnh là 52%.
Tỷ lệ tử vong là 16%, trong khi nguy cơ nhập viện ở nhóm bệnh nhân đã tiêm hai liều vaccine là 30%.
với tỷ lệ tử vong là 10.
Ngoài ra, không có sự khác biệt đáng kể về hiệu quả của vaccine theo các nhóm tuổi.
Cách chạy thận hay loại vaccine ngừa covid mười chín.
Ngày 29 tháng 3, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC của Mỹ thông báo biến thể phụ BA2 của Omicron.
Còn gọi là Omicron tàng hình, đã trở thành biến thể lây nhiễm chủ đạo tại Mỹ do có khả năng lây nhiễm nhanh.
Tuy nhiên, theo cố vấn y tế hàng đầu của Nhà Trắng, tiến sĩ Anthony Fauci,
Không có khả năng nước này sẽ phải chứng kiến làn sóng dịch bệnh mới gia tăng trở lại.
CDC Mỹ cho biết trong tuần kết thúc ngày 26 tháng 3, BA.2 chiếm 54,9% số ca nhiễm mới tại Mỹ.
Tăng so với tỷ lệ 39% ghi nhận trong tuần trước đó.
Theo các nghiên cứu ban đầu, biến thể Omicron tàng hình có khả năng lây nhiễm cao hơn 30%.
So với biến thể BA.1 của Omicron.
Trước tình hình dịch bệnh hiện nay, CDC Mỹ đã khuyến cáo người có hệ miễn dịch suy yếu.
Và người trên 50 tuổi cần tiêm mũi vaccine ngừa COVID-19 thứ tư trong ít nhất 4 tháng sau mũi tiêm thứ ba.
Trước đó, Cơ quan Quản lý Dược phẩm và Thực phẩm Mỹ FDA cũng đã khuyến nghị tiêm mũi thứ tư vaccine.
Của hãng Pfizer BioNTech hoặc Moderna cho cùng nhóm đối tượng này.
Theo CDC Mỹ, vaccine đã phát huy hiệu quả trong suốt thời gian dịch COVID-19 bùng phát.
Do biến thể Omicron gần đây, giúp người đã tiêm mũi tăng cường giảm nguy cơ tử vong tới 21 lần.
Và giảm nguy cơ nhập viện điều trị tới 7 lần so với người không tiêm chủng.
Trong vài tuần qua, Mỹ đã dỡ bỏ rất nhiều các biện pháp hạn chế để phòng dịch.
Sau khi một loạt các nước châu Âu thực hiện nới lỏng biện pháp.
Cũng giống như New York, nhiều thành phố của Mỹ như Los Angeles và Washington DC.
Đã quyết định bỏ quy định bắt buộc đeo khẩu trang và xuất trình giấy chứng nhận tiêm chủng.
Khi tham gia các hoạt động tại một số địa điểm công cộng.
Tuy nhiên, quy định bắt buộc đeo khẩu trang được áp dụng đối với hành khách đi máy bay.
Tại sân bay và sử dụng các phương tiện giao thông công cộng.
Ngày 30 tháng 3, chính quyền 21 bang đã tìm cách hủy bỏ quy định này.
Khi đệ đơn lên một tòa án Mỹ tìm kiếm sự ủng hộ.
Cuối bản tin là dự báo thời tiết của Hà Nội mới nhất.
Theo cập nhật từ Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Nên từ gần sáng ngày 1 tháng 4, Hà Nội trời sẽ chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ C.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, khoảng đêm 31 tháng 3.
Bộ phận không khí lạnh từ phía Bắc sẽ ảnh hưởng đến khu vực Đông Bắc của Bắc Bộ.
Từ gần sáng và ngày 1 tháng 4, ảnh hưởng tới các nơi khác ở phía Đông Bắc Bộ.
Sau đó ảnh hưởng đến phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và Trung Trung Bộ.
Ảnh hưởng của không khí lạnh nên từ chiều tối và đêm 31 tháng 3 đến ngày 1 tháng 4.
Bắc Bộ mưa rào và rông, cục bộ mưa vừa, mưa to. Khu vực Bắc và Trung Trung Bộ mưa vừa, mưa to và rông.
có nơi mưa rất to. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Bắc Bộ từ đêm 31 tháng 3 trời chuyển rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 17 độ C.
Vùng núi có nơi dưới 12 độ C. Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ ngày 1 tháng 4 trời chuyển rét.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 18 độ C.
Khu vực Hà Nội từ đêm 31 đến ngày 1 tháng 4, mưa rào và rông. Từ gần sáng ngày 1 tháng 4 trời chuyển rét.
Với nhiệt độ thấp nhất phổ biến 14 mười bảy độ C.
Và nếu như quý vị ra ngoài thì hãy mặc ấm để bảo vệ sức khỏe bản thân.
Bên cạnh đó là hãy tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch để đề phòng các bệnh về hô hấp và sự lây nhiễm của dịch COVID-19.
Thưa quý vị và các bạn, thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin toàn cảnh chiều ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.